Theo một báo cáo của Financial Times, vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI vào khu vực châu Á-Thái Bình Dương năm 2016 đã tăng 8% so với năm 2015.
Trong đó, Việt Nam thuộc top 5 khu vực về thu hút FDI, xếp trên cả Singapore và Australia.
Theo báo cáo của FDI Intelligence thuộc Financial Times, vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài vào khu vực châu Á Thái Bình Dương năm 2016 đạt 348,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 8% so với năm 2015.
Số dự án tăng 1% và số việc làm mới tăng thêm 6.
Với số vốn tăng 2%, đạt khoảng 62,3 tỷ đô la Mỹ, Ấn Độ vẫn giữ vững vị trí số 1 trong thu hút FDI trong khu vực.
Trung Quốc đứng thứ hai với lượng vốn tăng 3.
Lên mức 59,1 tỷ đô la Mỹ, dù số dự án có giảm 10%.
Kazakhstan gây chú ý khi lần đầu tiên lọt vào top 10 do vốn ngoại đổ vào Kazakhstan tăng đột biến.
Nhờ tập đoàn Chevron đầu tư 36,8 tỷ đô la Mỹ vào mở rộng khai thác dầu khí tại mỏ Tengiz của nước này.
Tiếp theo đó là Việt Nam đứng thứ tư về thu hút FDI với lượng vốn đạt là 36,6 tỷ đô la Mỹ trong năm 2015.
Số dự án FDI cũng tăng lên 18%, lên 265 trong năm này.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tổng số vốn đầu tư nước ngoài đăng ký cấp mới.
Tăng thêm và góp.
Vốn mua cổ phần tại Việt Nam vào năm 2016 đạt 24,4 tỷ usd.
Vốn đầu tư đăng ký và tăng thêm có giảm hơn so với cùng kỳ năm 2018.
Do trong năm 2016 không có nhiều dự án quy mô lớn được cấp giấy chứng nhận đầu tư.